Chiều ngày 19 tháng 9 tại thành phố Đà Lạt, Hiệp hội Du lịch Lâm Đồng Đà Lạt đã tổ chức hội thi quảng diễn.
Chế biến 100 món ngon từ cây atiso Đà Lạt. Với tinh thần quảng bá tinh hoa ẩm thực Việt Nam.
Nhằm nâng cao hiểu biết về loài cây atiso, vừa là thảo dược, vừa là thực phẩm quý.
Trong khuôn khổ kỷ niệm 130 năm hình thành và phát triển của thành phố Hoa Đà Lạt.
Hội thi thu hút 20 đội với gần 60 đầu bếp đến từ các nhà hàng, khách sạn thuộc nhiều tỉnh thành.
Trên cả nước. Trong thời gian 60 phút, mỗi đội đã thực hiện 5 món có nguyên liệu chính.
Từ cây Atiso Đà Lạt. Các món ăn phải được đăng ký trước với ban tổ chức và không trùng lặp.
Mỗi món ăn có kích thước không vượt quá 40 x 30 cm và chiều cao không quá 40 cm.
Đây là dịp để quảng bá rộng rãi hơn chức năng thực phẩm của cây atiso Đà Lạt.
Bằng bàn tay và sự sáng tạo của các đầu bếp chuyên nghiệp.
Lâm Đồng cũng vừa có thêm một sản phẩm được Cục Sở hữu trí tuệ.
Cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu là măng cụt Bảo Lộc.
Nhãn hiệu này sẽ có hiệu lực trong thời gian 10 năm kể từ ngày cấp.
Đây là cơ hội lớn để thành phố Bảo Lộc có quy hoạch vùng sản xuất và thiết lập vùng chuyên canh.
Định hướng người dân đầu tư phát triển bền vững cây măng cụt.
Hiện, thành phố Bảo Lộc có hơn 231 hecta trồng măng cụt.
Trong đó, diện tích măng cụt trong giai đoạn kinh doanh là 115,5 ha.
Với mức giá ổn định từ 35 đến 55 nghìn đồng mỗi kg.
Cao điểm có thể đạt 70.000 đồng trên 1 kg.
Trung tâm Xúc tiến Du lịch Đà Nẵng phối hợp với các bên liên quan.
Vừa triển khai thí điểm hệ thống theo dõi chỉ số hấp dẫn điểm đến của thành phố.
Chương trình được xây dựng với hai nhóm nghiên cứu chính gồm du khách trong nước.
Và quốc tế đang trải nghiệm du lịch tại Đà Nẵng.
Hoạt động khảo sát được thực hiện bằng cách mã hóa các bảng khảo sát.
Khởi tạo mã QR và đặt tại các cơ sở lưu trú.
Điểm tham quan, du lịch, sân bay Đà Nẵng để thu thập những dữ liệu cần thiết.
Việc xây dựng hệ thống chỉ số bài bản và theo dõi thường xuyên tiến độ.
Là cơ sở khoa học và thực tiễn để thành phố liên tục cải tiến.
Nâng cao hiệu quả hoạt động, xúc tiến du lịch địa phương.
Đà Nẵng là địa phương tiên phong tại Việt Nam.
Thực hiện việc khảo sát đo lường thường xuyên mức độ hài lòng của du khách.
Cũng như ý kiến mức độ tự tin của doanh nghiệp địa phương.
Là địa phương có nhiều tiềm năng lợi thế phát triển du lịch.
Năm 2021, Tỉnh ủy Phú Yên ban hành chương trình hành động số 09.
về đầu tư phát triển du lịch giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Phấn đấu trở thành ngành kinh tế mũi nhọn vào năm 2030.
Tuy nhiên đến thời điểm này, Phú Yên vẫn còn gặp phải một số khó khăn.
Đó là các hạ tầng đường đến, cơ sở dịch vụ phục vụ du khách tại điểm đến.
Và đường bay đi và đến còn hạn chế.
Cần sớm được đầu tư đồng bộ để hấp dẫn, giữ chân du khách.
Nhờ vẻ đẹp hoang sơ được thiên nhiên ban tặng và chú trọng đầu tư tôn tạo các di tích.
Danh thắng. Du lịch tỉnh Phú Yên đã nhận được nhiều danh hiệu.
Giải thưởng danh giá do các tổ chức uy tín trong và ngoài nước công nhận.
Tuy nhiên, do hạ tầng giao thông đến các điểm du lịch, cơ sở dịch vụ lưu trú.
Hay đường bay đi và đến Phú Yên chưa được đầu tư đồng bộ.
Nên du lịch Phú Yên chưa thể phát triển như kỳ vọng.
Phú Yên là một trong những tỉnh cũng còn khó khăn về du lịch.
Trong đó cái nổi lên hàng đầu đó là cái hạ tầng.
Hạ tầng ở đây thì về cơ sở hạ tầng về lưu trú thì nói chung là khá tốt, đáp ứng được yêu cầu.
Nhưng mà các cái hạ tầng khác, thí dụ như là đường đến rồi các cái cơ sở để phục vụ cho cái du khách.
Đến các cái điểm đến nó cũng còn những cái hạn chế nhất định.
Để tháo gỡ những khó khăn này, tỉnh Phú Yên đã lập quy hoạch phát triển du lịch.

Và điều chỉnh quy hoạch xây dựng để làm cơ sở kêu gọi đầu tư phát triển dịch vụ du lịch.
Cùng với đó, tỉnh cũng tăng cường xúc tiến, quảng bá, đào tạo nguồn nhân lực.
Thu hút khách du lịch từ các thị trường mới như Ấn Độ.
Thông qua chương trình hợp tác giữa chính phủ Việt Nam và Ấn Độ.
Khi đến đây, tôi ngỡ ngàng trước phong cảnh và vẻ đẹp nơi đây.
Nên muốn có chương trình hợp tác giữa hai nước.
Mong sẽ có nhiều đoàn Ấn Độ đến Phú Yên trong thời gian tới. Qua các cuộc tiếp xúc mà.
Đơn vị của mình tiếp cận khách thì nhiều khách hàng họ đánh giá tiềm năng du lịch Phú Yên khá cao. Để thực hiện được mục tiêu đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh vào năm 2030.
Phú Yên cần tập trung đầu tư cho hạ tầng giao thông, xây dựng các điểm đến.
Sản phẩm du lịch chất lượng, hấp dẫn hơn để thu hút, giữ chân du khách.
Nhằm tăng nhanh tỷ trọng đóng góp của du lịch vào cơ cấu.